Các nước trên thế giới công bố thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thông báo của Bộ Y tế Iran cho biết đã có 388 trường hợp nhiễm virus, trong khi có 34 người đã tử vong.
Còn tại Mexico, giới chức nước này xác nhận trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 đầu tiên tại đây.
Như vậy, Mexico là quốc gia Mỹ Latin thứ hai xuất hiện ca nhiễm virus nguy hiểm gây bệnh COVID-19 này sau Brazil.
Tại châu Phi, Bộ Y tế Nigeria xác nhận trường hợp đầu tiên ở nước này nhiễm virus SARS-CoV-2.
Còn tại Hàn Quốc, theo thông báo đưa ra ngày hôm qua, nước này xác nhận có 2.400 ca nhiễm COVID-19, trong đó có thêm 3 trường hợp tử vong.
Tất cả các ca nhiễm mới đều ở thành phố Daegu. Tính tới lúc này, Hàn Quốc đã có 16 trường hợp tử vong vì COVID-19.